Ngày 20 tháng 6, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức họp báo thông tin về hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh năm 2018 với sự tham dự của các cơ quan thông tấn báo chí trung ương và địa phương.
Theo đó, Hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Thái Nguyên năm 2018 chính thức tổ chức vào ngày 1 tháng 7 tới với chủ đề Thái Nguyên, tiềm năng phát triển và cơ hội đầu tư.
Hội nghị này dự kiến có khoảng 800 đại biểu, gồm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các bộ ngành trung ương, các cơ quan ngoại giao, tổ chức quốc tế, đại diện các chuyên gia kinh tế và doanh nghiệp, doanh nhân trong nước và quốc tế.
Dự kiến hội nghị gồm các hoạt động chính: khởi công dự án đường Bắc Sơn kéo dài, dự án có tổng vốn đầu tư trên 1.000 tỷ đồng, nối khu vực trung tâm thành phố Thái Nguyên với khu vực du lịch Hồ Núi Cốc, công bố danh mục 65 dự án ưu tiên mời gọi đầu tư.
Trao quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư, giấy chứng nhận đầu tư cho các dự án đủ điều kiện, ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư.
Tại hội nghị xúc tiến đầu tư năm nay, tỉnh Thái Nguyên dự kiến sẽ ký biên bản ghi nhớ hợp tác đầu tư 21 dự án có tổng mức đầu tư khoảng 11.400 tỷ đồng.
Như vậy, trong khuôn khổ của Hội nghị xúc tiến đầu tư năm 2018 đã có 31 dự án đăng ký đầu tư vào Thái Nguyên với tổng mức vốn đầu tư trên 16.300 tỷ đồng.